Gần 2 tháng qua không có ca nhiễm mới trong cộng đồng, đó là điều đáng mừng.
Nhưng vẫn phải thận trọng, đề phòng, bảo đảm an toàn để phát triển bền vững trong tình hình bình thường mới.
Phải xem xét nghiên cứu tình hình thế giới để liên hệ với tình hình Việt Nam trong bối cảnh hội nhập sâu rộng.
Bên cạnh các hoạt động bình thường thì cho phép vũ trường và karaoke hoạt động trở lại.
Đó là những chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 trong bối cảnh triển khai các hoạt động trở lại bình thường.
Nhấn mạnh quan điểm phát triển trong giai đoạn này, Thủ tướng nêu rõ.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị tại kết luận số 77 về phát triển kinh tế xã hội.
Cần sẵn sàng chuẩn bị tốt nhất cho tương lai gần để mở cửa hội nhập.
Tiếp tục xây dựng Việt Nam là điểm đến an toàn của thế giới.
Trong mở cửa không chỉ chú ý đến kinh tế mà chú ý đến quan hệ chính trị đối ngoại.
Của đất nước, nhất là các đối tác mà dịch bệnh đã giảm.
Hãng cần phải hợp tác, có thể hợp tác với chúng ta.
Phát triển mạnh mẽ kinh tế xã hội trong điều kiện bình thường mới.
Việc này, từng bộ, từng ngành, từng địa phương đều có kế hoạch cụ thể.
Để phấn đấu hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ kinh tế xã hội và thu ngân sách.
Tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị và Thủ tướng Chính phủ.
Chúng tôi đang trình với Quốc hội cái nghị quyết để thực hiện kết luận 77 của Bộ Chính trị.
Về 6 tháng cuối năm.
Thủ tướng nêu rõ, tiếp tục chống dịch COVID-19 trên các tuyến biên giới đường bộ.
Đường biển, đường hàng không và các cửa khẩu.
Việc đưa chuyên gia, người quản lý doanh nghiệp, người Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Là sự cần thiết, ứng xử nhân văn, cần phải tạo mọi điều kiện để người dân có nhu cầu về nước.
Và giao cho Bộ Ngoại giao.
Kênh đăng ký cho các chuyên gia cả người nước ngoài và trong nước muốn về được đăng ký.
Giao Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các hãng hàng không mở các chuyến bay.
Đưa đối tượng này về nước trên tinh thần nhân văn, tạo thuận lợi.
Sẽ có nhiều chuyến bay ở các địa điểm khác nhau mà các đồng chí ở Bộ Ngoại giao.
Quy hoạch cụ thể là việc thống nhất Bộ Giao thông Vận tải để có hàng không.
Mở cuộc chuyến bay đưa đối tượng này về nước tốt nhất.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục chăm lo an sinh xã hội cho người dân, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Một vấn đề nữa cần quan tâm là tiếp tục áp dụng biện pháp cách ly phù hợp, nhưng không để người.
Từ nước ngoài vào Việt Nam lây nhiễm ra cộng đồng. Thủ tướng đồng ý cho các chuyên gia.
Nhà đầu tư vào Việt Nam, kể cả công nhân lành nghề, để tìm kiếm cơ hội đầu tư và làm việc.
Tại Việt Nam theo địa chỉ, giao cho Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố bố trí địa điểm cách ly có thu phí.
Tổ chức đón tiếp, xét nghiệm thuận lợi theo quy định.